Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá chuyên án mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy.
Và sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở kinh doanh lưu trú karaoke massage Hoài Thu 2.
Thôn Tiền Phong, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 7 đối tượng đang tổ chức sử dụng ma túy trong phòng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trương Anh Tuấn trú tại Thanh Khê, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch.
Thu giữ thêm 164 viên hồng phiến, hai gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, 8 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Trong khi đó, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Quốc Việt.
Về hành vi trộm cắp xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Việt khai nhận đã trộm cắp xe mô tô của một người dân đang để tại thôn Quảng Khai.
Xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Ngoài ra, đối tượng cùng hai đồng phạm đều ở huyện Đông Anh, Hà Nội đã gây ra 5 vụ trộm cắp xe mô tô khác.
Tại các địa bàn huyện Bình Xuyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp cây cảnh.
Bắt tạm giam 4 đối tượng và thu giữ hàng chục cây cảnh là tang vật trong vụ án này.
Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm cây mai cảnh vừa xảy ra trên địa bàn thị xã An Nhơn.
Tỉnh Bình Định trong thời gian gần đây.
Ông Huỳnh Văn Quyền, nạn nhân trong vụ trộm cho biết, mặc dù vườn cây gia đình ông được rào chắn kiên cố.
Có lắp đặt hệ thống camera giám sát và thiết bị báo động chống trộm.
Song các đối tượng vẫn liều lĩnh đột nhập và gây án. Tối hôm đó là khoảng 0 giờ 40 phút, là 1 giờ kém 20, tôi nghe tiếng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng các dấu vết thu thập tại hiện trường và những thông tin do bị hại cung cấp.
Các đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cây cảnh trên địa bàn đã dần lộ diện.
ông huỳnh văn quyền nạn nhân trong vụ trộm cho biết mặc dù vườn cây gia đình ông được rào chắn kiên cố
có lắp đặt hệ thống camera giám sát và thiết bị báo động chống trộm
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Gia Hiệp, thường trú tại huyện Tây Sơn.
Nguyễn Khắc Được, Nguyễn Huy Thanh và Trần Văn Tưởng cùng chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài và mua cỏ mỹ sử dụng.
Nên đã bàn bạc cùng nhau đi trộm tài sản.
Thủ đoạn của chúng là thuê trọ ở địa bàn lân cận.
Sau đó ban đêm điều khiển mô tô đến địa bàn thị xã An Nhơn để gây án.
Trong khi trộm xong là lũ em có sử dụng xe máy chở những cây canh đó vừa hàng trọ.
Tỉnh Quảng Nam do nước lũ dâng cao. Qua thư khen, Chủ tịch nước đã ghi nhận, biểu dương, khen ngợi cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã kịp thời cứu nạn thành công nhóm thầy và trò bị mắc kẹt bên bờ suối do nước lũ dâng cao.
Trong thư, Chủ tịch Nguyễn Xuân Phúc biểu dương sự quyết đoán, dũng cảm và kỹ năng cứu nạn của các đồng chí.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh chiến công của các đồng chí đã góp phần tô thắm hình ảnh của người công an nhân dân.
Từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ, không ngại khó khăn, nguy hiểm, quyết tâm bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng mong muốn người dân nâng cao tinh thần chủ động trong phòng chống thiên tai.
Bình tĩnh xử lý sự cố có thể xảy ra, đồng thời đề nghị các địa phương nâng cao năng lực trong công tác phòng chống thiên tai.
Ứng phó sự cố và tìm kiếm cứu nạn vì cuộc sống an toàn của người dân.
Trước đó, ngày 6 tháng 8 năm 2022, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Quảng Nam.
Đã kịp thời giải cứu thành công 23 thầy trò bị mắc kẹt bên bờ suối do mưa lớn, nước lũ dâng cao.
Hàng chục đối tượng mang theo hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn, gây náo loạn đường phố.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành đưa 22 đối tượng về cơ quan điều tra để điều tra xử lý hành vi gây rối trật tự công cộng mà nhóm.
Đối tượng này gây ra vào đêm ngày 6 tháng 8.
Qua điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang bước đầu xác định có hơn 20 thanh thiếu niên từ 16 đến 17 tuổi.
Trú tại một số xã phường của huyện Diên Khánh và thành phố Nha Trang.
Các thanh thiếu niên này thuộc hai nhóm và có mâu thuẫn với nhau, sau đó hẹn gặp đánh nhau để giải quyết.
Tối ngày 6 tháng 8, các thanh thiếu niên này mang theo quả nổ tự chế, bom xăng, giáo mác, mã tấu và nhiều hung khí nguy hiểm.
Khác đến nơi hẹn tại khu vực đường dân sinh thuộc thôn Xuân Ngọc, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang. Quá trình di chuyển.
Các thanh thiếu niên có nhiều hành vi coi thường pháp luật, gây náo loạn đường phố. Thưa quý vị, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội gọi tắt là HNX đã đưa ra cảnh báo về việc gần đây có hiện tượng một số website giả mạo đã sử dụng trái phép logo.
các thanh thiếu niên này thuộc hai nhóm và có mâu thuẫn với nhau sau đó hẹn gặp đánh nhau để giải quyết
Chuyến bay của Vietnam Airlines từ Nội Bài đi Tokyo, Nhật Bản khi đến không phận Nam Ninh của Trung Quốc.
Đã phải quay đầu hạ cánh xuống Nội Bài để cấp cứu một trẻ em người Nhật Bản.
Sự việc xảy ra trên chuyến bay VN384 của Vietnam Airlines từ Hà Nội đi Tokyo vào sáng ngày 8 tháng 8.
Chuyến bay khởi hành lúc 7 giờ 35 phút, sau khi bay 35 phút, máy bay đến không phận Nam Ninh, Quảng Tây, Trung Quốc.
Thì có một hành khách là trẻ em 10 tuổi, quốc tịch Nhật Bản, ngồi ghế số 2.
A bị chảy máu cam. Hành khách này đi cùng mẹ và chị gái. Tổ tiếp viên đã lập tức phối hợp hỗ trợ cấp cứu.
Cho hành khách ngay trên máy bay. Tuy nhiên, do hành khách vẫn chảy máu không ngừng, tổ bay đã quyết định cho máy bay.
Quay trở lại Nội Bài để nhận được sự trợ giúp y tế từ mặt đất. Sau khi hạ cánh, hành khách đã được bộ phận y tế.
Khẩn nguy, nhân viên Vietnam Airlines và người đi cùng hành khách đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến ngày 9 tháng 8, sức khỏe của khách đã ổn định và tiếp tục ở lại bệnh viện để theo dõi thêm.
Thưa quý vị, chiều nay áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 năm 2022 và có tên quốc tế là Mulan.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay chín tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 112,9 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110,5 đến 114,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều tối nay.

Mùng 10 tháng 8 đến khoảng ngày 12 tháng 8, khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.